Ứng dụng công nghệ thông tin và công tác cải cách hành chính, đặc biệt là công tác điều hành quản lý, góp phần chuẩn hóa đội ngũ hạt nhân lãnh đạo.
Chuẩn hóa văn bản pháp lý, đơn giản hóa thủ tục và tự động hóa tổ chức thực hiện.
Đây là phát biểu của đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương tại lễ khai trương hệ thống hội nghị truyền hình của Ban Tổ chức Trung ương vào ngày hôm qua.
Tại buổi lễ, trưởng ban tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính và các đại biểu đã nhấn nút khai trương hệ thống.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính đề nghị lãnh đạo các địa phương, Đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo khai thác hệ thống một cách hiệu quả, tăng cường công tác thông tin, sự gần gũi giữa trung ương với địa phương.
Góp phần giải quyết vướng mắc trong quá trình lãnh đạo điều hành liên quan đến công tác tổ chức xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Đồng thời sử dụng hệ thống để trao đổi công tác nghiệp vụ, thông tin định hướng các công việc.
Trên cơ sở đó, thông tin, trao đổi kinh nghiệm nhanh nhất và lãnh đạo điều hành kịp thời nhất, giải quyết công việc hiệu quả nhất.
Theo Phó trưởng ban Nguyễn Thanh Bình, để thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ được Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư giao.
Công tác quản lý, lãnh đạo, chỉ đạo điều hành của lãnh đạo ban đến toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng liên thông, thống nhất, kịp thời.
Tạo lập môi trường giao tiếp trực tuyến với các tỉnh, thành ủy, Ban Tổ chức Trung ương đã phối hợp chặt chẽ với Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel.
Khảo sát, xây dựng hệ thống hội nghị trực tuyến đến 71 điểm cầu.